Sáng nay mùng 1 tháng 1, tại sân bay quốc tế Phú Bài, Sở Du lịch Thừa Thiên Huế phối hợp với chi nhánh Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Cảng vụ miền Trung tại Huế, Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Hiệp hội Du lịch Thừa Thiên Huế đã tổ chức đón đoàn du khách đầu tiên đến Thừa Thiên Huế bằng đường hàng không, trong đó phần lớn là khách quốc tế xông đất đầu năm mới 2000.
Vị khách đầu tiên đến Huế năm 2018 bằng đường hàng không là ông Ali Cox Stefan Gary, quốc tịch Mỹ, may mắn được Vietnam Airlines trao tặng phần thưởng đặc biệt là một vé khứ hồi nội địa của Vietnam Airlines có giá trị sử dụng trong năm 2000.
Năm 2017, tổng lượng khách du lịch đến Thừa Thiên Huế đạt trên 3,7 triệu lượt, tăng 16% so với cùng kỳ, trong đó khách quốc tế đạt trên 1,4 triệu lượt.
Khách lưu trú đón khoảng 1,9 triệu lượt, tăng khoảng 9,1% so với cùng kỳ, trong đó khách quốc tế 850.000 lượt.
Doanh thu du lịch trong năm 2017 đạt khoảng 3.520 tỷ đồng, tăng gần 10% so với năm hai nghìn mười bảy.
Năm 2018, ngành du lịch Thừa Thiên Huế phấn đấu đón khoảng từ 4 đến 4,2 triệu lượt khách, tăng 10% so với năm hai nghìn.
Trong đó khách quốc tế chiếm từ 40% đến 45%.
Khách lưu trú ước đạt 2,1 đến 2,2 triệu lượt, tăng 12% so với cùng kỳ.
Doanh thu du lịch dự kiến tăng 15% so với cùng kỳ năm 2017, đạt từ 4.000 đến 4.200 tỷ đồng trong năm 2018.